Cảnh sát Thái Lan đã triệt phá một băng đảng xuyên quốc gia phân phối thuốc giảm cân bất hợp pháp đến nhiều quốc gia, trong đó có Mỹ, Australia, Singapore, Trung Quốc và Anh.
Hơn 270 mặt hàng bao gồm thuốc ức chế thèm ăn, thuốc ngủ Sibutramine và các thiết bị trị giá hơn 6 triệu bạt đã bị thu giữ.
Ngoài ra, có 4 nghi phạm đã bị bắt trong các cuộc đột kích tại các địa điểm ở một số tỉnh thành phố.
Các đối tượng này khai nhận đã bán thuốc giảm cân cho khách hàng ở 34 quốc gia.
Sibutramine là một chất ức chế sự thèm ăn, từng bị ngừng sản xuất ở nhiều quốc gia.
Năm 2010, chất này lại được tiếp thị rộng rãi và được kê đơn như một loại thuốc hỗ trợ điều trị bệnh béo phì cùng với chế độ ăn kiêng và tập thể dục.
Sibutramine được cho là có liên quan đến việc gia tăng các bệnh về tim mạch và đột quỵ.
Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm qua đã tới dự và phát biểu phiên họp toàn thể của Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg lần thứ 26.
Đang diễn ra ở thủ đô phương Bắc của nước Nga.
Nhà lãnh đạo Nga khẳng định nền kinh tế nước này vẫn vững vàng, bất chấp hàng chục nghìn lệnh trừng phạt.
Theo Tổng thống Putin, nền kinh tế Nga bắt đầu tăng trưởng từ quý 2 năm ngoái, dù thực tế khi đó đang trải qua giai đoạn khó khăn nhất.
Điện Kremlin đã duy trì một chính sách tiền tệ và ngân sách cân bằng có trách nhiệm.
Điều này đã giúp Nga đạt được tỷ lệ lạm phát thấp hơn so với nhiều nước phương Tây và gần với mức tối thiểu lịch sử 2,9%, trong khi tỷ lệ thất nghiệp ở mức 3,3.
Ông Putin cũng dự báo đến cuối năm nay, GDP của Nga có thể tăng từ 1,5 đến 2%, cho phép nền kinh tế nước này duy trì vị trí trong số các quốc gia hàng đầu thế giới.
Bên cạnh đó, Tổng thống Putin nhấn mạnh những thay đổi trên toàn thế giới là chủ đạo và không thể đảo ngược.
Điều đó có nghĩa Nga cần một chính sách kinh tế chủ động, chuyển đổi sang một cấp độ phát triển mới.
Một nền kinh tế như vậy thường được gọi là nền kinh tế trọng cung, đòi hỏi phải xây dựng lực lượng sản xuất trên quy mô lớn.
Củng cố cơ sở hạ tầng, phát triển công nghệ tiên tiến và tạo ra năng lực công nghiệp.
Hướng phát triển đầu tiên chính là việc làm, giải quyết vấn đề thiếu hụt nhân sự.
Chúng ta có những nguồn dự trữ khổng lồ, chúng ta cần sử dụng những nguồn này.
Theo ông Putin, ở mọi thành phố, thị trấn và khu vực, người dân đều rất cần cơ hội việc làm.
Điều quan trọng là cung cấp cho người dân nhiều cơ hội hơn để họ có thể tham gia.
Kể cả trong lĩnh vực công nghệ thông tin hoặc các lĩnh vực kỹ thuật khác.
Ngoài ra, ông cũng lưu ý cần phải tăng cường phát triển năng lực để làm việc trong môi trường làm việc từ xa.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken thông báo nước này sẽ cung cấp thêm một gói hỗ trợ nhân đạo trị giá 205 triệu đô la Mỹ cho Ukraine.
Khoản viện trợ này sẽ hỗ trợ người dân Ukraine giải quyết những nhu cầu cấp bách như thực phẩm, nước uống an toàn.
Dịch vụ bảo vệ, giáo dục, sinh kế, hỗ trợ pháp lý, y tế.
Khoản viện trợ trên cũng sẽ giúp các thành viên gia đình tại Ukraine duy trì liên lạc nếu họ bị ly tán hoặc di tản.
Số liệu thống kê cho thấy, kể từ khi xung đột nổ ra tại Ukraine hồi tháng 2 năm 2022.
Hơn 6 triệu người đã phải rời khỏi nước này, trong khi hơn 5 triệu người khác tuy vẫn còn ở lại trong nước.
Nhưng buộc phải di rời nơi tạm trú.
Tính đến nay, Mỹ đã chi hơn 2,1 tỷ đô la Mỹ cho các hoạt động nhân đạo tại Ukraine.
Washington cũng đã kêu gọi các quốc gia khác cùng tham gia nỗ lực này.
Liên Hợp Quốc cho biết cuộc xung đột kéo dài 2 tháng qua giữa quân đội Sudan.
Và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF bán quân sự đã khiến hơn 1 triệu trẻ em nước này phải di tản.
Trong đó có hơn 1/4 là ở khu vực Darfur, vốn bị cắt đứt mọi liên lạc và đang đối mặt với một thảm họa nhân đạo.
Tuyên bố của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF nêu rõ.
Các cuộc đụng độ của Sudan kể từ giữa tháng 4 đã khiến ít nhất 330 em thiệt mạng.
Hơn 1.900 em bị thương và hơn 1 triệu em phải di tản.
Đại diện UNICEF tại Sudan.
Mandeep O'Brien cho biết tương lai của nước này đang bị đe dọa vì trẻ em mắc kẹt trong giao tranh.
Và chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của cuộc xung đột.
Cũng theo ước tính của UNICEF, hơn 13,6 triệu trẻ em Sudan đang rất cần được hỗ trợ nhân đạo.
Trong đó có 620.000 em đang bị suy dinh dưỡng cấp tính và một nửa trong số này có thể chết nếu không được giúp đỡ kịp thời.
Cơ quan này cho biết sẵn sàng hỗ trợ, nhưng các bên tham chiến tại Sudan cần phải mở hành lang an toàn.
Và đảm bảo an ninh cho tất cả các khu vực đang có trẻ em cần hỗ trợ.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Nhà chức trách Anh cho biết sẽ ban bố lệnh cấm sử dụng vòi tưới và phun nước sân vườn.
Ở các vùng England, Scotland và Wales trong bối cảnh nhu cầu sử dụng nước sinh hoạt tăng kỷ lục do nắng nóng.
Lệnh cấm được áp dụng tạm thời đối với hàng triệu người sống ở các hạt Kent và Sussex, có hiệu lực từ ngày 26 tháng 6 tới.
Công ty cấp nước South East Water cho biết nhu cầu sử dụng nước trong tháng 6 này đã tăng cao kỷ lục.
Mặc dù công ty đã cấp bổ sung 120 triệu lít nước mỗi ngày.
Tình trạng thiếu nước đã buộc ba trường học ở hạt East Sussex phải đóng cửa một số khu nhà.
Trong khi đó, công ty cấp nước Southern Water phụ trách hạt Kent cũng cho biết.
Nhu cầu sử dụng nước tại đây hiện cao hơn 15% so với các năm trước và đang vượt quá nguồn cung.
Lệnh cấm sử dụng vòi tưới nước thường được các công ty cấp nước đưa ra.
Để quản lý nguồn cung vào thời điểm nhu cầu tăng cao và nguồn cung ở mức thấp.
Người dân bị cấm sử dụng vòi nước cho những việc không thực sự cần thiết.
Như phun vòi tưới vườn, rửa ô tô và làm đầy nước hồ bơi.
Những người vi phạm lệnh cấm có thể bị phạt tới 1.000 bảng Anh, tương đương với 1.300 đô la Mỹ.
Theo Bộ Nông nghiệp Mỹ, dự trữ gạo của thế giới được dự báo sẽ giảm 5%.
Xuống còn 173,5 triệu tấn trong niên vụ này.
Nguyên nhân được nhận định là do hiện tượng thời tiết cực đoan El Nino.
Enino thường kéo theo những điều kiện thời tiết nóng hơn và khô hơn cho châu Á.
nơi sản xuất và tiêu thụ 90% nguồn cung gạo toàn cầu.
Thái Lan, nước xuất khẩu gạo lớn thứ hai thế giới.
Đã yêu cầu nông dân giảm vụ thứ hai do lượng mưa thấp hơn.
Trong khi đó, hãng Bloomberg đưa tin triển vọng của vụ lúa gạo ở Ấn Độ.
Nước xuất khẩu gạo hàng đầu thế giới, phụ thuộc rất nhiều vào gió mùa Tây Nam.
Trong quá khứ, Enino đã dẫn đến thiếu hụt lượng mưa ở Ấn Độ.
Ảnh hưởng xấu đến sản lượng nông nghiệp và đẩy giá lương thực lên cao.
Các nhà nhập khẩu tại nhiều nước đã bắt đầu thực hiện các biện pháp.
Đề phòng với việc tăng cường mua gạo trong những tháng gần đây.
Lần đầu tiên trong năm, thành phố Bắc Kinh, Trung Quốc đã ban bố cảnh báo nắng nóng màu cam.
Chỉ còn một mức nữa là đến màu đỏ cực đại.
Nắng nóng đã khiến cho đời sống người dân đảo lộn.
Ngành chức năng đang nỗ lực triển khai các giải pháp.
Nhằm hạn chế thiệt hại sản xuất và sinh hoạt cho người dân.
Theo Đài khí tượng thành phố Bắc Kinh, ngày 16, 17 tháng 6.
Thành phố 25 triệu dân này, nhiệt độ luôn trong tình trạng 37 đến 39.
Độ C trong lều khí tượng.
Ngày 16 tháng 6, nhiệt độ trên mặt đường đo được từ 12 giờ đến 17 giờ.
Ở nhiều khu vực nội đô luôn trên 50 độ C.
Nhiều trạm truyền tải điện tại thành phố Bắc Kinh.
Luôn trong tình trạng chạy hết công suất.
Khiến tình trạng quá tải tăng cao khi nhu cầu điện trong sinh hoạt.
Dùng máy lạnh của người dân và phục vụ cho hoạt động kinh tế nhộn nhịp đều tăng mạnh.
Chuẩn bị sẵn sàng cho khả năng xảy ra khủng hoảng năng lượng nghiêm trọng.
Vào những tháng hè nóng bức.
Trung Quốc ngày 15 tháng 6 đã tổ chức cuộc diễn tập khẩn cấp đầu tiên.
Để đảm bảo có thể xử lý tốt tình trạng mất điện diện rộng ở khu vực phía đông.
Cơ quan Quản lý Năng lượng Quốc gia và chính quyền các khu vực Thượng Hải, Giang Tô.
Chiết Giang, An Huy và Phúc Kiến đã phối hợp tiến hành cuộc diễn tập.
Thưa quý vị, Ấn Độ đã chính thức vượt qua Trung Quốc.
Trở thành đất nước đông dân nhất thế giới.
Điều này mang đến niềm hy vọng.
Và cả nỗi lo lắng cho những người dân của nước này.
Với vị thế là quốc gia đông dân nhất thế giới.
Trung Quốc đã tận dụng quy mô dân số khổng lồ.
Để thay đổi chỗ đứng trong nền kinh tế toàn cầu.
Nhưng liệu New Delhi có thể làm được những gì mà Bắc Kinh từng làm hay không?
Thì hiện vẫn còn là nghi vấn.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Chị Devi đang nấu cơm để phục vụ cho 7 đứa con của mình.
Chị cùng gia đình sống tại bang Bihar, bang nghèo nhất ở Ấn Độ.
Quốc gia đã chính thức vượt Trung Quốc để trở thành nước đông dân nhất thế giới.
Bihar cũng là bang có dân số tăng nhanh với 127 triệu dân.
Gần bằng cả số dân của Mexico.
Có bảy con và phải tự xoay sở khiến tôi nhiều lúc phát điên.
Khi kết hôn, tôi nghĩ mình sẽ chỉ có một hoặc hai con.
Mọi thứ sẽ tốt đẹp, nhưng sau khi sinh liên tục năm cô con gái.
Tôi đã phải đẻ thêm hai con trai nữa.
Lấy chồng từ năm 14 tuổi.

Devi đã sinh tới người con thứ bảy.
Vì chồng tuyên bố chỉ ngừng đẻ khi có hai con trai.
Những câu chuyện về gánh nặng sinh con như chị Jamala Devi.
Đang phải chịu đựng, vốn rất phổ biến ở Bihar.
Tôi đã nói với chồng sẽ làm phẫu thuật buồng trứng sau khi có hai hoặc ba con.
Nhưng anh ấy không đồng ý.
Chồng tôi chỉ cho phép làm điều đó khi đã có những đứa con trai.
Tỷ lệ sinh tổng thể của Ấn Độ đang giảm khi nền kinh tế ngày càng phát triển.
Nhưng tình trạng nghèo đói và quan điểm trọng.
Nam khinh nữ, thâm căn cố đế.
Khiến Bihar trở thành địa phương thúc đẩy dân số quốc gia không ngừng tăng.
Dân số tăng nhanh, đòi hỏi đất nước cần đầu tư không chỉ vào giáo dục.
Mà còn là kinh tế, sức khỏe, việc làm.
Đó lại là tất cả những điều đang thiếu ở Bihar.
Ở đây chúng tôi chỉ tồn tại chứ đâu phải là sống. ज़िंदगी काट रहा है आदमी, ये समझ लीजिए।
Rác thải bốc mùi khắp mọi nơi, nhìn đâu cũng thấy ô nhiễm. बदबू है, प्रदूषण है, सब चीज़ है।
Bởi gần như không có người xử lý rác.
Cho dù là ngày thường hay cả những dịp lễ tôn giáo đặc biệt. परेशान है इंसान, फिर भी यहाँ की सफाई नहीं होती।
Môi trường cũng bẩn như vậy. Thậm chí ô nhiễm ngày càng tồi tệ hơn.
Trẻ con thường xuyên ốm nhưng chẳng ai để ý tới chúng tôi.
Khi người dân bị ốm, họ tìm tới các cơ sở y tế.
Và một lần nữa, tình trạng đông dân số lại dẫn tới quá tải bệnh nhân.
Ấn Độ đã trở thành quốc gia đông dân nhất thế giới.
Nhưng cơ sở chăm sóc y tế của đất nước chưa đáp ứng được quy mô dân số.
Số lượng bác sĩ chưa tốt nghiệp ngày càng ít.
Và những người đã tốt nghiệp còn ít hơn.
Những bệnh viện chuyên khoa cũng không đủ.
Do đó, sự gia tăng dân số thực sự là gánh nặng đối với ngành y tế.
Thế nhưng tại một bệnh viện công lập ở gần dãy Himalaya.
Thuộc địa phận của Ấn Độ.
Những sản phụ mới sinh con vẫn luôn hy vọng.
Về một tương lai tươi sáng cho những đứa con của mình.
Nhiều người trong số họ đã có những thay đổi.
Về quan điểm phải sinh con trai.
Tôi mong con sẽ chăm chỉ và đạt được những ước mơ trong tương lai.
Tôi mong sẽ cho con được một cuộc sống tốt đẹp.
Chúng tôi mong muốn những điều tốt đẹp nhất.
Tới con gái mình.
Hiện nay tôi nghĩ một con là đủ để con có cuộc sống tốt nhất.
Trên toàn cầu, chỉ trong 11 năm qua.
Dân số đã tăng thêm 1 tỷ người.
Theo dự đoán của Liên Hợp Quốc.
Các nguồn tài nguyên dù là thực phẩm, nước, pin, năng lượng.
Sẽ khan hiếm hơn nữa khi dân số toàn cầu.
Tăng thêm 2,4 tỷ người và đạt 10,4 tỷ vào những năm 2000.
Trong số những nước chịu ảnh hưởng nặng nề nhất sẽ có.